Thì chúng tôi đã triển khai. Trước các tài liệu mà cơ quan điều tra đã thu thập được, Đào Hưng Long bước đầu thừa nhận hành vi, song quyết không khai ra tên của kẻ đồng phạm.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, kỹ thuật, cơ quan điều tra đã chứng minh Phạm Quốc Huy thời gian gần đây thường xuyên liên lạc qua lại với Đào Hưng Long.
Tại cơ quan điều tra, Phạm Quốc Huy nhanh chóng thừa nhận hành vi cùng với Đào Hưng Long gây ra vụ trộm cắp tài sản tại văn phòng bảo hiểm Prudential khuya ngày 4 tháng 1 năm.

Muốn là mình vi phạm pháp luật.
Được đào tạo bài bản.
Có nghề nghiệp ổn định.
Với mức thu nhập khá.
So với đời sống của nhiều người dân phố núi.
Nếu Long tu trí làm ăn.
Không sa đà vào những thú vui vô bổ.
Thì hẳn là.
Đã không sập bẫy một số tổ chức tín dụng đen.
Đã không nhúng sâu vào vũng lầy tội lỗi.
Và cuộc đời.
Cũng đâu đến nỗi phải dang dở.
Trong những bức tường giam.
Còn với Phạm Quốc Huy.
Mặc dù ý thức được việc làm của bạn.
Là trái pháp luật.
Nhưng vì cả nể.
Vì thiếu cương quyết.
Và lòng tham lấn áp.
Mà cuối cùng hai tay cũng nhúng chàm.